Ngoài ra năm 2017, EVN có khoản chênh lệch tỷ giá 5.117 tỷ đồng.
Khi cộng tất cả nguồn thu và chi của năm 2017 thì EVN lỗ tới 2.219 tỷ đồng.
Trước đó giai đoạn 2014-2016, EVN cũng liên tục báo lỗ.
Một phần vì chi phí sản xuất lớn, một phần vì lỗ do chênh lệch tỷ giá.
Riêng trong năm 2016, theo thông tin từ Bộ Công Thương.
Doanh thu bán điện của EVN đạt 265.510 tỷ đồng.
Nhưng hoạt động sản xuất kinh doanh điện năm 2016 lỗ 593,46 tỷ đồng.
Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thương trường và Pháp luật.
Kinh tế Việt Nam có thể nói năm 2018 đã.
Tương đối bình ổn và góp phần không nhỏ trong số đó phải tính đến vai trò.
Của sự bình ổn giá điện trong năm vừa qua, giúp lạm phát được kiểm soát theo đúng mục tiêu.
Tuy nhiên, nhìn về phía trước, nhiều ý kiến bắt đầu lo ngại khi Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đến hẹn lại lên bắt đầu đưa ra những khó khăn từ áp lực chi phí đầu vào gia tăng.
Có thể ảnh hưởng tới kịch bản điều hành giá điện trong năm nay.
Và điều này sẽ tạo ra những áp lực thế nào tới nền kinh tế?
Và cách ứng xử với tình hình mới sẽ như thế nào là chủ đề của chương trình tuần này.
Xin mời quý vị cùng bắt đầu với một phóng sự ngay sau đây.
Ngày 3 tháng 12 năm 2018, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ bức xúc khi lãnh đạo EVN cho biết.
Có thể xảy ra nguy cơ thiếu điện ngay đầu năm 2019 do một số nhà máy nhiệt điện thiếu than.
Thủ tướng cho biết ngay từ đầu nhiệm kỳ, ông đã có nhiều cuộc họp, có nhiều giải pháp.
Để bảo đảm cung cấp đủ nguồn điện đến sau năm 2020.
Nếu nền kinh tế thiếu điện sẽ gây ra tác động khôn lường.
Thủ tướng bày tỏ thái độ cương quyết nếu để mất điện, một số người phải mất chức.
Về kịch bản điều hành giá điện, Bộ Công Thương cho biết đã thực hiện nghiêm túc việc không xem xét.
Đề xuất điều chỉnh tăng giá điện.
Nhưng việc xây dựng kịch bản giá điện năm 2019 thì sẽ thực hiện theo quyết định 24 QĐ-TTg.
và kế hoạch cung cấp điện năm 2019 do Bộ Công Thương ban hành.
Hiện bộ này đưa ra 4 kịch bản tương ứng tăng trưởng phụ tải cao và tăng trưởng bình thường.
Hai kịch bản tương ứng lượng nước về hồ thủy điện bình thường và về ít hơn trung bình nhiều năm.
Bộ Công Thương sẽ xem xét kỹ và xây dựng kịch bản giá điện năm 2019 theo đúng quy định.
Và có xem xét tác động của việc điều chỉnh giá điện.
Sau khi EVN xây dựng phương án, Bộ Công Thương sẽ phối hợp với Bộ Tài chính để thẩm tra, thẩm định.
Phối hợp với Tổng cục Thống kê đánh giá ảnh hưởng các kịch bản điều chỉnh giá điện lên tốc độ tăng trưởng.
GDP, chỉ số CPI, ảnh hưởng đến chi phí của các khách hàng lớn và các hộ sinh hoạt. Giải thích cho việc lỗ đều qua các.
Năm này, EVN đưa ra hàng loạt lý do như giá than, giá dầu, thuế suất tài nguyên nước cùng tăng.
Bên cạnh đó, tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước và tỷ giá đồng đô la Mỹ biến động cũng ảnh hưởng tới giá điện.
cùng tham gia với chương trình thương trường và pháp luật tuần này
Xin được giới thiệu hai vị khách mời, Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long cùng luật sư Trương Thanh Đức.
Đến từ công ty luật Basico. Cảm ơn hai vị khách mời đã đến với chương trình của chúng tôi.
Thưa hai vị khách mời, với những gì đã được công bố thì có thể nói là rất nhiều những con số khác nhau.
Nhưng có thể tóm lại từ EVN, từ công ty Tập đoàn Điện lực Việt Nam là doanh thu đã thấp hơn chi phí, tức là lỗ.
Vậy thì với cái mức lỗ hơn 2.000 tỷ đồng thì những cái áp lực nào đang được đặt ra đối với ngành điện lực Việt Nam?
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Ta thấy điện là một cái sản phẩm, một mặt hàng rất là nhạy cảm.
Nó tác động tới tất cả toàn bộ hoạt động của nền kinh tế quốc dân.
Tốc độ tăng trưởng của giá điện thì cũng có ảnh hưởng tới tốc độ tăng GDP.
Hay là ví dụ như là tốc độ tăng của cái giá điện ấy nó cũng ảnh hưởng tới tốc độ chỉ số mặt bằng lạm phát.
Là vì ngoài tác động trực tiếp thì có tác động gián tiếp.
Cho nên đây là một vấn đề nhà nước hết sức là quan tâm.
Và đặc biệt là trong bối cảnh tình hình hiện nay là nói chung điện là một lĩnh vực độc quyền.
Có nghĩa là nó hoạt động theo mô hình truyền thống dọc.
Thế thì nói là độc quyền đi.
Thì nhà nước phải kiểm soát chi phí và nhà nước quyết định giá điện.
Thế thì hiện nay thì giá điện ấy, bình quân là do thủ tướng quyết định.
Thế thì hàng năm thường thường là căn cứ vào cái doanh thu và chi phí.
Hay nói mấy khác là căn cứ vào cái giá bán lẻ, giá bán, doanh thu và cái giá thành.
Mà nhà nước sẽ quyết định là cái việc có điều chỉnh giá điện hay không.
Thế thì một cái bài toán, một cái muôn thuở mà mọi người đều biết ấy.
Là năm nào thì điện cũng kêu lỗ.
Đúng không? Đấy.
Thì cái xu hướng là trong cái quá trình điều chỉnh giá điện thì có thể điều chỉnh tăng hoặc giảm.
Nhưng mà chúng ta chưa bao giờ thấy được là có xu hướng điều chỉnh giảm.
Đây là một cái ta thấy cũng cần phải xem xét.
Thế thì cái việc mà cái doanh thu lớn hơn cái chi phí.
Có nghĩa là như thế nào?
Có nghĩa là doanh nghiệp bị lỗ.
Thế thì khi doanh nghiệp bị lỗ thì đòi hỏi là phải điều chỉnh.
Điều chỉnh ai là người điều chỉnh?
Thì như cái quyết định 24 của Thủ tướng Chính phủ quyết định ấy.
Là nếu mà cái mức giá điện tăng từ 3 đến 5% thì EVN có quyền được.
Sau đó báo cáo với cơ quan chức năng.
Vấn đề thứ hai là từ 5 đến 7% thì là cơ quan chức năng Bộ Tài chính cũng như là Bộ Công Thương.
Và trên 7% thì là thủ tướng quyết định chính phủ.
Thì ngay bản thân cái quyết định này đấy nó cũng hoàn toàn là không phù hợp với cái luật quản lý giá.
Phải nói thẳng là như vậy.
Luật sư Trương Đức có thể bổ sung thêm gì về điều này?
Vì những cái thách thức, những cái áp lực đối với ngành điện.
Ngoài vấn đề chi phí đầu vào như tiến sĩ Ngô Trí Long cũng đã nói.
Thì cái việc cũng phải làm cái vai trò mà nhà nước điều tiết.
Tức là phục vụ vấn đề bình ổn lạm phát.
Thì tôi thấy rằng là cái câu chuyện mà lỗ của ngành điện ấy.
Nó không phải là ngày hôm nay mới nhắc đến mà từ trước đến nay.
Nó dài kỳ.
Lỗ hay lãi là hoàn toàn là do nhà nước, do chính phủ.
Muốn quyết nó thế nào thì nó được như thế.
Nhưng về lý thuyết là chúng ta tính toán rất là khoa học.
Rất là chi tiết, là kỹ lưỡng, là đầy đủ mọi yếu tố.
không thấy có biến động gì nhiều trong thời gian vừa qua
Thế tại sao mà lại tính ra từ lãi thành lỗ, từ lỗ thành lãi?
Nó có vấn đề của nó.
Không chính đáng.
Rất nhiều yếu tố do chủ quan.
Còn cái yếu tố khách quan thì chúng ta không thấy có cái gì đáng kể cả.
Một trong cái mà ngành điện suốt ngày vin vào để nói.
Đấy là cái giá bán thấp.
Tôi nghĩ rằng không thấp.
Tính đúng chi phí, đúng hạch toán ra.
Thì cái đầu vào của chúng ta với quá nhiều lợi thế.
Rất nhiều cái thứ rẻ từ nhân công cho đến đầu tư đến mọi cái thứ.
Thì không có lý gì mà lại cứ phải so sánh với lại cái giá thu nhập.
Với cái chi phí đầu vào của các cái nước.
Thế cho nên là nếu như mà thực sự để cho vận hành.
Một cách thật là hiệu quả, thật là cạnh tranh theo đúng nguyên lý thị trường.
Thì tôi nghĩ không có cái câu chuyện lỗ ở đây.
Không thể đặt ra câu chuyện lỗ.
Còn bây giờ lỗ như vậy thì nó sẽ nguy cơ rất là lớn.
Nó trái với lại nguyên tắc của thị trường rồi, của doanh nghiệp rồi.
Thì phải làm cho nó lãi.
Lãi thì sẽ lại nâng giá là cái bài đầu tiên.
Thay vì chúng ta phải là giảm giá đầu vào, giảm giá thành.
Thì chúng ta luôn luôn xử lý theo cái cách của các cái doanh nghiệp độc quyền.
Như là tiến sĩ Ngô Chí Long nói đấy.
Và cái tương lai gần sắp tới chúng ta lại đối mặt với cái chuyện là.
Nâng giá giá thành của các cái lĩnh vực sản xuất kinh doanh khác.
Của đời sống của.
Thì nó lại là một cái câu chuyện rất thách thức.
Điện có lẽ là nó không còn là đơn thuần nói rằng là phát triển kinh tế nữa mà.
Nó đi vào tất cả mọi cái ngóc ngách của con người.
Văn hóa đời sống, khoa học kỹ thuật.
Gần như đều phụ thuộc vào điện hết, trực tiếp, gián tiếp.
Đều là bài toán kinh tế nhưng nó không chỉ dừng lại ở kinh tế.
Thế thì tôi nghĩ rằng là chúng ta nếu chỉ dừng lại theo cái cách thức.
Cái quan điểm xử lý như bây giờ.
Thì muôn đời chúng ta sẽ chạy theo cái câu chuyện.
Là bù lỗ, câu chuyện là không hiệu quả.
Câu chuyện là thất thoát, là nhiều cái vấn đề tồn tại trong ngành điện.
Chúng ta cần phải tính đến một cái lâu dài hơn.
Một cái khác hơn.
Chẳng hạn một số nước như Úc chẳng hạn.
Thì bây giờ thay vì cái chuyện.
Chúng ta lại cứ phụ thuộc quá nhiều ở thủy điện.
Thì môi trường rất trầm trọng.
Và cũng không còn nhiều cái cơ hội để khai thác nữa.
Chúng ta phụ thuộc vào nhiệt điện thì.
Cũng nguy cơ môi trường, cũng hiệu quả, cũng nhiều vấn đề.
Thậm chí than bây giờ.
Không có để mà chạy nữa.
Giá dầu thì cũng sẽ thất thường rồi tăng cao.
Năng lượng hạt nhân thì chúng ta tạm thời là không bàn đến rồi.
Thì còn một cái rất mênh mông, rất vô tận ở đất nước ta.
Là năng lượng tái tạo như là.
Thủy triều, như là gió, như là năng lượng mặt trời thì.
Một số nước bây giờ.
Người ta đã phát triển đến cái mức mà.
Nhà nào cũng làm năng lượng mặt trời.
Bán điện cho mạng lưới quốc gia.
Rồi thậm chí có những thời điểm mà.
Người dân còn không mất tiền.
Thậm chí được thêm tiền nếu như dùng điện.
Vì đấy là cái câu chuyện hiệu quả của xã hội.
Thì chúng ta lại cứ loay hoay về cái câu chuyện.
Chi phí là hạch toán này khác.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Nó không giải quyết được cái vấn đề.
Và nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến.
Cái phát triển kinh tế trong thời gian tới.
Lỗ này thì làm gì có câu chuyện đầu tư.
Làm gì có cái chất lượng tốt.
Để phục vụ nền kinh tế được.
Vâng, đúng là chúng ta vẫn đang phải tiếp tục loay hoay.
Với câu chuyện hạch toán, chi phí, lỗ lãi.
Nhưng ngay cả trong những cái câu chuyện này thì.
Như luật sư Trương Đình Đức cũng.
Đã nói đến một cái vấn đề là tính minh bạch.
Của những cái con số được công bố.
Chắc là rất nhiều người dân trong đó bao gồm cả tôi.
Cũng không thực sự là hiểu rõ.
Về bản chất của những cái con số lỗ lãi như thế nào.
Với Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Chí Long.
Từ những cái công bố của cơ quan liên quan.
Tới ngành điện thì đã đủ dữ liệu.
Cho ông hiểu rõ thực chất.
Những con số là lỗ hay là lãi.
Như thế nào một cách cặn kẽ hay không ạ?
Công khai có nhưng chưa minh bạch.
Minh bạch là phản ánh đúng bản chất vấn đề.
Thế thì hàng năm chúng ta thấy điện.
Là một cái lĩnh vực độc quyền.
Mà đã là lĩnh vực độc quyền.
Thì nhà nước phải kiểm soát giá.
Dùng công cụ quan trọng.
Mà muốn kiểm soát giá thì nhà nước phải tính toán chi phí.
Mà chi phí ở đây là gì?
Chi phí tính toán một cách hợp lý.
Đồng thời để quy định cái giá bán.
Phải theo một cái lợi nhuận hợp lý.
Có nghĩa là lợi nhuận bình quân để cho nó.
Có thể tồn tại để tôi tái sản xuất mở rộng.
Thế thì từ trước đến nay người ta hay nói.
những cái lĩnh vực hoạt động về năng lượng
Ví dụ là xăng dầu hay là điện là chưa minh bạch.
Cái đấy thì theo tôi nghĩ là muốn kiểm tra.
Tính minh bạch hay không ấy.
Thì chúng ta phải có cơ quan chức năng vào cuộc.
Mà cơ quan chức năng đó.
Phải cơ quan độc lập.
Chứ bây giờ mà trong cùng một nhà.
Thì chúng ta thấy là khôn ngoan.
Thì đối đáp người ngoài gà cùng một mẹ.
Chớ hoài đá nhau thường thường vẫn còn.
Cái nương nhẹ dĩ hòa vi quý với nhau.
Cho nên thường thường ở các nước ấy để kiểm tra.
Kiểm soát cái tính độc lập.
Của chi phí cũng như hoạt động.
Kinh doanh là một tổ chức độc lập.
Người ta khẳng định. Thế thì ở đây.
Chúng ta thấy cũng không phủ nhận.
Là cái cơ quan là cùng một cái bộ.
Của một ngành lại nương nhẹ nhau thì cái đó.
Chưa có đủ mà căn cứ kết luận.
Nhưng mà thường thường trong cái tư duy của cái.
Người Á Đông, người châu Á.
Đặc biệt người Việt Nam thì.
Thích đối thoại, không thích đối đầu.
Có nghĩa sĩ dĩ hòa vi quý.
Cho nên những con số thông qua, ví dụ nếu mà.
Anh cũng đưa ra một cái công khai, ví dụ như.
Tôi nói là đối với các nước nó cũng công khai.
Ngân sách, nhưng mà ngân sách nó công khai ra.
Ví dụ vào khoảng hàng nghìn trang cơ.
Nó chi tiết rất là cụ thể. Có lẽ.
Cũng công khai nhưng công khai nó rất là đơn giản.
Một cái công khai số liệu này chi phí.
Một cái này chỉ đưa ra một cục.
Hoặc anh tách những cái tiểu mục.
Của nó rất là lớn thì người ta rất.
Khó có thể xác minh được, đúng không?
Cho nên càng chi tiết bao nhiêu thì.
Cái tính minh bạch càng rõ bấy nhiêu.
Thế thì ở đây với những cái ví dụ mà.
Hàng năm thì cũng đều có báo cáo cơ quan kiểm toán.
Vào, cơ quan thanh tra tài chính.
Vào. Nhưng mà tính minh bạch nó thế nào?
Tính minh bạch là phản ảnh đúng bản chất.
Của vấn đề có đúng hay không.
Thế thì chúng ta biết là mỗi một cái sự.
Sai số thì là.
Con người. Cho nên ở đây thì.
Cái tính minh bạch mà với một chuyên gia mà.
Tôi cũng là người cũng đã theo dõi ngành điện rất là lâu.
Cũng đã nghiên cứu, cũng đã kỹ là dân.
Tài chính thì tôi nghĩ chắc chắn. Nhưng để.
Xem xét thì phải có những cái xem xét những cái bản.
Quyết toán nó một cách rất chi tiết cụ thể.
Cho nên đưa ra một số liệu một cái cục.
Một số liệu rất là lớn, không những tài khoản.
Chi tiết rõ ràng thì khó khả năng.
Xác định nó minh bạch hay không. Như tôi thì.
Không đến mức xấu hổ lắm nếu mà không hiểu nhiều.
Về cái thực chất.
Của những cái con số đấy.
Như thế nào? Lỗ hay lãi hay là?
Cái cách tính hạch toán như thế nào. Nhưng.
Minh bạch dù sao cũng vẫn là một.
Một cái tính từ thôi.
Nó cũng mơ hồ.
Trong pháp luật của chúng ta thì.
Có thể có minh định rõ là.
Làm thế nào là minh bạch hay không ạ?
Ví dụ như công bố.
Những con số số liệu thống kê.
Quả thật là chúng ta có tất cả.
Mọi thứ chúng ta có quy định nhưng.
Quy định chúng ta cũng chỉ nửa vời thôi.
Đấy, như chính ông Long nói.
Tôi vẫn công khai, tôi vẫn.
Minh bạch nhưng nó ở cái mức độ.
Mà hiểu thế nào cũng được, mức độ mà.
Không ai có thể bắt bẻ, không ai có thể.
Chứng minh được cái sai cái đúng nó ở đâu cả.
Vì những cái.
Quy mô lớn như thế với.
Hàng trăm hàng nghìn cái con số.
Cái thông số như thế.
Mà lại cứ đưa vào.
Một vài cái tổng, một vài cái gói.
Thì không có một ai có thể.
Xác định được cái.
Độ tin cậy nó đến đâu. Nhưng tôi nghĩ rằng là.
Cái quan trọng nhất là.
Sức ép để bắt buộc.
Tạo ra cái sự minh bạch đấy. Chứ còn không.
Phải là mong muốn yêu cầu minh bạch.
Chúng ta vẫn là.
Một nhà thì rất khó.
Để có thể nói rằng là người này.
Bắt lỗi người kia chính là thành tích.
Chính là chỉ tiêu, chính là.
Trách nhiệm của mình. Nếu như chúng.
Ta chấp nhận thực sự.
Yếu tố thị trường cạnh tranh thì.
Nó mới có cơ hội để minh bạch được.
Chẳng hạn như cái câu chuyện là cổ phần hóa.
Quá chậm. Chính phủ.
Cũng đã phê duyệt trong ngành điện là ít nhất.
Tôi cũng đã đọc văn bản là ba.
Tổng công ty, kể cả tổng công ty phát điện.
Quan trọng như thế cũng đã có.
Lộ trình cổ phần hóa rồi nhưng.
Có lẽ là không đến bao giờ mới thực hiện.
Nếu chúng ta thực hiện 5 năm, 3 năm trước.
Thì hôm nay cái tính minh bạch nó sẽ rõ hơn.
Rất là nhiều, cái hiệu quả nó sẽ khác hơn rất là nhiều.
Đến bây giờ vẫn cứ.
Chậm trễ như thế này thì cũng rất.
Khó nói rằng bao giờ mới thực sự minh bạch.
Và như vậy thì cái hiệu quả.
Thực sự nó ở đâu hiện nay tôi được biết.
Ngành điện có những cái dự án.
Có những khoản đầu tư hàng trăm triệu đô lãng phí.
Không sử dụng được. Thì.
Nó mà tính vào giá thành, tính vào giá điện hết cả chứ đâu.
Vâng, và dù như thế nào.
Thì người dân với.
Cũng là khách hàng của ngành điện.
Họ sẽ vẫn phải mua điện thôi. Đấy là một.
Cái mặt hàng thiết yếu rồi. Thưa Phó.
Tiến sĩ Ngô Trí Long, với các cái yếu tố.
Về giá chi phí.
Và cái áp lực không tăng giá trong năm 2019.
Vừa rồi thì đã đủ.
Để cho thấy một cái tín hiệu chắc chắn.
Rằng năm nay giá điện sẽ tăng chứ ạ?
Ta thấy là khi xem xét giá điện.
Tăng hay giảm thì phải xem xét những yếu tố.
Đầu vào. Thế thì theo.
Quy luật đấy là nhà nước cũng.
Thường là công bố là phải.
Xem xét cả yếu tố tăng và yếu tố giảm.
Như tôi đã nói từ đầu ấy là từ.
Trước nay thì không bao giờ.
Đến xem xét đến yếu tố giảm. Mà.
Chủ yếu là giá điện chỉ có tăng.
Cho nên cái xu hướng mà ta thấy là ngay.
Vào khoảng gần cuối năm 2018.
Thì EVN cũng đã cảnh báo.
Một là đề xuất là.
Chuẩn bị tăng giá điện. Nhưng mà trước.
Cái áp lực để kiểm soát lạm phát mà đạt.
Cái mục tiêu của Quốc hội đề ra là dưới 4%.
Thì Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu.
Giá điện không tăng. Thế thì khi giá điện.
Không tăng thì cũng lại tạo thêm một cái áp lực.
Cho cái đầu vào.
Đối với cái giá điện.
Thế thì thực tế thì ta thấy là.
năm hai nghìn mười chín thì liệu giá điện có tăng hay không
Thì theo tôi nghĩ là cái xu hướng.
Chung đúng không? Mà từ trước nay thì.
Không bao giờ có giá điện giảm. Chuyện kia.
Là xu thế mà ngay cái áp lực từ năm 2019.
Cũng đã dồn nén rồi.
Thì chắc chắn là 2019 cũng không.
Xử lý cũng khó có khả năng để cho ngành điện.
Có thể tồn tại. Ví dụ nguyên cái.
Chênh lệch tỷ giá là vào khoảng 10.000.
Tỷ đồng thì cũng cần phải được.
Xem xét. Hay là ví dụ yếu tố đầu vào.
Ngay cái chênh lệch tỷ giá. Thế thì bây giờ.
Phải đòi hỏi cơ quan chức năng cụ thể.
Là kiểm toán nhà nước.
Thanh tra tài chính.
Hai cơ quan này vào. Mà làm sao?
Phải khách quan, độc lập.
Nhưng mà quan điểm thì làm ngành.
Điện cũng phải đơn giản, anh không phải chỉ.
Am hiểu về mặt tài chính là được.
Anh phải am hiểu cả về mặt kỹ thuật nữa.
Tôi lấy ví dụ như thế này, có thể.
Có những cái loại vật tư, có loại thiết bị.
Có thể dùng được mấy lần.
Nhưng nếu anh không am hiểu kỹ thuật đó.
Người ta chỉ tính toán một lần thôi.
Phân bổ vào là coi như là làm cho đội lên.
Cho nên tôi hỏi là đòi hỏi.
Là phải cán bộ, những người.
Làm cơ quan chức năng giám sát, kiểm soát.
Cái chi phí, kiểm soát cái giá thành ấy.
Phải có năng lực thực sự, phải công tâm.
Mà tránh vì cái lợi ích cá nhân.
Vì vụ lợi có nghĩa là vì.
Có thể là bỏ qua tất cả mà gây.
Thiệt hại cho ai? Gây thiệt hại cho cộng đồng.
Cộng đồng là ai? Cộng đồng là.
Nhà nước và những doanh nghiệp khác và người tiêu dùng.
Bằng mục tiêu lớn này khác.
Lý do lý chấu thì nghe cũng rất hợp lý.
Để mà trì hoãn, để mà không tăng giá.
Nhưng nếu mà.
Thế thì nhà nước có bao giờ mà.
Đảm bảo được hết cái chuyện đấy đâu.
Thì đến lúc tăng đột ngột.
Cuối cùng là trả giá đắt hơn.
Thà rằng cứ tăng ổn định, tăng đều đều.
Nhưng cái tăng đấy phải đúng.
Rất khó cho ngành điện bây giờ.
Quá nhiều cái yếu tố chẳng được quyết định.
Rồi rất nhiều cái chính sách là không phải.
Chỉ một ngành điện chẳng hạn như than.
Đầu vào rất quan trọng của điện thì.
Cũng lại phải bán lỗ.
Tất cả các ông đều kêu lỗ cả. Thế cho nên là.
Khó thì rất là khó nhưng.
Có khi dễ thì rất là dễ, chả làm gì cả.
Cứ thế thôi, cứ báo cáo.
Cứ kính chuyển thôi, nó ra thế nào đấy.
Thì nhà nước xử lý cái tăng cái giảm cái lộ.
Cái lãi như thế thì làm sao mà.
Có thể tốt được. Trong khi đó thì bên cạnh đấy.
Tôi thấy rất nhiều yếu tố.
Không được xử lý đến nơi đến chốn.
Ngành điện thì mua vào.
Của một số công ty.
Thủy điện, một số nhà máy phát điện.
Nhưng không dễ mà bán được.
Cho ngành điện, thậm chí giá thấp hơn.
Kể cả Trung Quốc, giá thấp hơn của ngành điện.
Phát ra nhưng để mà bán được cho ngành điện.
Cũng là một câu chuyện đã khó khăn rồi.
Ngành điện bán ra thì cũng.
Rất nhiều cái thứ chúng ta không phải là.
Chỉ cứ chăm chăm vào cái chuyện tính.
Khung giá, biểu giá cao thấp thế nào.
chắc chắn là cái cách tính đấy là có lợi cho
Ngành điện rồi, kiểu gì thì cũng.
Cao hơn là cái giá.
Bán rồi và cũng không ai nắm được.
Là cái 50 kW.
Này thì nó là bao nhiêu hay là.
1.000 thì nó là bao nhiêu tổng số.
Thì chắc chắn người ta sẽ tính theo cái cách có lợi nhất.
Cho người ta. Nhưng.
Bên cạnh đấy thì chúng ta thấy rằng.
Cần phải nhanh chóng tiến đến.
Cái mức bù lỗ.
Hỗ trợ chính sách xã hội bằng cái cách khác chứ không.
Phải bằng cái giá điện như vậy. Như thế nó lại.
Đi ngược lại với lại cái quy luật của.
Sản xuất, của cạnh tranh.
Tôi thấy nói chung là đã là cái.
Ngành độc quyền ấy thì bao giờ.
Người ta lợi dụng cái vị thế độc quyền của mình.
Thế thì để kiếm cái lợi nhuận.
Mà kiếm lợi nhuận thì thông qua.
Gì? Thông qua giá. Thế thì.
Chính vì vậy bất kỳ một nước nào cũng như vậy.
Để kiểm soát lĩnh vực độc quyền, người ta dùng cái công cụ.
Giá là quan trọng nhất ngoài công cụ hạch toán.
Kiểm tra giám sát. Thế thì để.
Để đảm bảo cái mục tiêu.
Ngành điện là gì? Của mỗi ngành điện.
Là ba cái giá của nó phải đảm bảo.
Hiệu quả kinh tế. Thứ nhất là.
Công bằng xã hội và cái.
Chi phí tài chính. Thế thì hiện nay thì.
Giá điện đã thực hiện được ba cái mục tiêu đó chưa?
Thì chưa thực hiện được, đúng không?
Ví dụ vẫn còn cái hiện tượng ta thấy là.
Ngay cái
Chúng ta bàn luận rất là lớn, ví dụ như với.
Khi mà chính phủ công bố cái giá điện bình quân ấy.
Đảm bảo cái an sinh xã hội thì phải.
Chia ra từng đối tượng khác nhau.
Hay là một đối tượng thì chia ra những khung.
Những bậc giá điện khác nhau. Thế thì.
Hiện nay là với cái mức.
Cái giá điện mà chia thành 6 bậc ấy.
Thì cũng đã công luận cũng phản ứng.
Rất là mạnh. Mà tôi biết là EVN.
Cũng như Bộ Công Thương đã tổ chức rất nhiều cuộc.
Hội thảo để bàn xem có.
Điều chỉnh lại cái xem xét lại.
Cái biểu giá điện hay không? Thì.
Ngựa lại quay đường cũ.
Cuối cùng vẫn không thay đổi, vẫn là y án.
Sáu bậc, đúng không? Tất nhiên.
Quy định bao nhiêu bậc là chuẩn thì càng.
Chi tiết bao nhiêu thì càng chuẩn bấy nhiêu.
Cái bước tính toán.
Về cơ cấu giá điện như thế nào?
Cũng sẽ cần phải như.
Luật sư Trương Thanh Đức nói rằng là tránh gây sốc cho.
Nền kinh tế, cho thị trường và cho người dân.
Và đó cũng là lý do mà mới đây Bộ Công Thương.
Cho biết là đang xây dựng 4 kịch bản.
Cung ứng điện cho năm 2019.
Theo quyết định của Thủ tướng, mỗi kịch bản này.
Chắc chắn là sẽ có những ảnh hưởng nhất định tới chỉ số.
Giá tiêu dùng và các hộ sinh hoạt.
Và sau đây sẽ là một số những ý kiến đánh giá.
Về câu chuyện này.
Với khoản lỗ hơn 2.219 tỷ.
Của EVN trong một năm.
Cơ quan chức năng nhà nước cần có sự kiểm tra.
Xem xét kỹ việc thua lỗ này.
Là nguyên nhân khách quan hay chủ quan.
Để từ đó đưa ra sự can thiệp điều chỉnh phù hợp.
Việc thua lỗ nếu do nguyên nhân khách quan.
Thì có thể chấp nhận.
Với nguyên nhân chủ quan thì không chấp nhận được.
Đã là do nguyên nhân chủ quan thì không thể lấy đó.
Làm lý do để tăng giá sản phẩm.
Việc tranh lệch tỷ giá dẫn đến thua lỗ của EVN.
Là nguyên nhân khách quan.
Bởi đơn vị này phải vay ngoại tệ để mua sắm.
Máy móc, than, dầu khí từ quốc tế.
Thì phải theo giá quốc tế.
Nhưng cần xác định con số cộng dồn qua các năm.
Phải bù lỗ của EVN lên tới 10.000 tỷ.
Là con số rất lớn.
Nên dù là nguyên nhân khách quan.
Thì với số tiền lớn như vậy.
Cũng phải phân bổ theo từng thời kỳ.
Để điều chỉnh bù giá cho hợp lý.
Thưa hai vị khách mời, có rất nhiều những ý kiến.
Trong cái câu chuyện.
Cái hướng đi của ngành điện.
Để hướng tới một cái thị trường điện.
Và nhiều ý kiến cho rằng là đã đến lúc.
Sẽ cần phải đẩy mạnh hơn nữa cổ phần hóa.
Trong một số cái khâu của cái ngành điện.
Để tăng tính cạnh tranh trên thị trường.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long đánh giá như thế nào về câu chuyện này?
Thế ngành điện thì nó có ba khâu.
Khâu thứ nhất là khâu phát.
Phát điện, khâu thứ hai khâu truyền dẫn.
Khâu thứ ba là bán, phân phối.
Thế thì trong ba khâu đấy thì truyền dẫn.
Thì bất kỳ nước nào cũng không thể cạnh tranh được.
Là vì đòi hỏi cái tiềm lực năng.
Rất là lớn cái đó thế.
Còn bây giờ khâu phát điện và khâu phân phối.
Thế thì chúng ta đang là.
Tiến tới là cái mặt thị trường.
Phân phối từ bán buôn sang bán lẻ.
Cạnh tranh thực sự.
Bởi vì kinh tế thị trường là kinh tế cạnh tranh.
Kinh tế thị trường đồng nghĩa cạnh tranh.
Có cạnh tranh vì có hiệu quả.
Trong xu thế cạnh tranh là gì?
Có nghĩa cạnh tranh nó buộc là giá thị trường luôn ép với giá thành.
Có nghĩa buộc.
Cạnh tranh đó thì các doanh nghiệp phải phấn đấu.
Tăng năng suất.
Nâng cao chất lượng thì mới có thể tồn tại.
Phát triển.
Thế thì trong bối cảnh, trong tình hình hiện nay.
Thì chúng ta thấy là đối với thị trường hiện nay là còn thị trường độc quyền.
Thì chúng ta làm sao phải tiến tới.
Là thị trường phát điện cạnh tranh.
Thế thì hiện nay thị trường phát triển cạnh tranh.
Thì cũng có một vấn đề là ta thấy là rất nhiều anh.
Bán nhưng chỉ có một mình anh mua thôi.
Cái đó là đây là.
Còn độc quyền mua chứ chưa.
Hay là ví dụ như luật sư Đức có nói đấy.
Có bản thân ví dụ như.
Trong cái một anh mua.
Thì nó độc quyền.
Thì tôi thấy anh nào hẩu với tôi thì tôi sẽ mua mặc dù cái giá thấp hơn.
Ví dụ như vậy cũng tôi không mua.
Thì hiện nay chính phủ đang xây dựng cái đề án.
Thế thì xây dựng đề án thì theo quan điểm.
Cá nhân tôi thì đối với nước ta thì.
Cái chính sách thì không thiếu.
Thì xây rất đủ.
Nhưng mà cái người thực thi chính sách.
Thì mới là cần xem xét vấn đề quan trọng.
Ta thấy là chính phủ.
Mà khi mới nhậm chức.
Cái nhiệm kỳ mới thì.
Chính phủ thì.
Chính phủ liêm chính, chính phủ hành động, chính phủ kỷ cương.
Hành động là.
Gì? Nói đôi việc làm.
Chính sách ra như vậy thì cái thực thi nó phải đúng.
Mong mỏi là như vậy.
Tôi cho rằng là.
Đương nhiên là không ai phủ nhận cái vai trò.
Cái tầm quan trọng của ngành điện.
Rồi phải đảm bảo cái an ninh năng lượng thế nào.
Phải kiểm soát.
Phải quan tâm, trong đó có cái việc đầu tư.
Để phát triển thì mới có thể phát triển được nền kinh tế.
Thế nhưng muốn đầu tư được hay không?
Thì nó đặt ra cái câu chuyện đấy là.
Bài toán hiệu quả.
Bài toán về cạnh tranh, về chất lượng.
Về năng suất, về lời lãi như thế nào.
Thì chúng ta.
Phải phấn đấu đến.
Cái mức mà tôi nghĩ rằng.
Tôi phản đối cái biểu giá điện bây giờ.
Như vậy là ngành điện đi làm chính sách.
Phải bán hàng được nhiều.
Thì hạ giá chứ không phải là.
Bán thấp thì hạ giá, bán nhiều thì cao giá.
Cuối cùng thì người ta vẫn thu cái mức đấy thôi.
Khoản này bù cho khoản kia.
Cái việc của nhà nước, anh thu ngân sách.
Anh thu thuế kinh doanh của ngành điện.
Rồi anh bù trừ anh.
Qua một cái chính sách an sinh xã hội nào đó.
Chứ còn không phải là anh lại bắt các cái doanh nghiệp.
Làm thay chính sách của nhà nước như vậy.
Không còn cái yếu tố cạnh tranh, yếu tố thị trường nữa.
Nếu không có yếu tố cạnh tranh.
Thì sẽ không bao giờ có thể hạ được giá.
Thành cũng như giá bán không bao giờ có thể là.
Tăng được cái năng suất.
Cái hiệu quả kinh tế thị trường.
Là quan trọng nhất.
Chỉ lo làm sao giải quyết được.
Tiêu thụ được hàng hóa, thừa hàng hóa.
Mối lo của kinh tế thị trường là thừa chứ không bao giờ lo thiếu cả.
Còn chúng ta thì đang cứ.
Luôn luôn nó thiếu điện.
Ngành điện thậm chí còn.
Bắn tiếng với chính phủ là nguy cơ là thiếu điện đây.
Là không đạt được chỉ tiêu tăng trưởng đâu.
Chính phủ sẽ lại bằng mọi giá.
Tăng đầu tư.
Chứ không cần biết hiệu quả hay không cũng phải tăng.
Vì đấy là cái bài toán.
Đã đặt ra mục tiêu rõ ràng là phải làm rồi.
Thay vì các nhà đầu tư.
Trong nước ngoài nước. Không phải là.
Chỉ có cái chuyện là giá bán thấp người ta không đầu tư.
Rất nhiều yếu tố.
Đầu tư xong liệu có bán được không?
Có khi giá thấp chưa chắc đã bán được.
Không có gì bảo đảm cái chuyện đấy cả.
Thì không bao giờ có thể hy vọng rằng là.
Tăng trưởng được đầu tư.
Rồi giảm được giá, rồi đảm bảo được.
An ninh năng lượng được.
Thì tôi vẫn nghĩ rằng cái câu chuyện.
Quan trọng nhất trong cái.
Bối cảnh này, cụ thể ngành điện.
Cũng như nhiều cái lĩnh vực khác là.
Phải thực sự thúc đẩy được cái kinh tế thị trường.
Thực sự là.
Cổ phần hóa thực sự là cạnh tranh, phải cổ phần hóa.
Nhưng phải thực sự. Còn chúng ta 30 năm qua.
Cổ phần hóa rất đáng tiếc.
Là cái nguồn vốn của nhà nước.
Để chuyển sang cổ phần.
Nó chỉ loanh quanh đâu 8 đến 10%.
Thế thì tôi coi rằng chưa phải thực sự.
Cổ phần hóa. Nó vẫn.
Yếu tố nhà nước chi phối vẫn cứ.
Giữ quá nhiều nguồn lực như vậy.
Thì cái yếu tố cạnh tranh, yếu tố hiệu quả.
Nó sẽ không thực sự là đúng với lại.
Theo cái quy luật của thị trường.
Thế thì trong cái bối cảnh hiện nay.
Cái nguồn lực có hạn, thế thì đối với.
Nhiệt điện ấy thì chúng ta vẫn phát triển là vì.
Đầu tư vào những cái lĩnh vực.
Khác, ví dụ năng lượng tái tạo rất là lớn, chúng ta không đủ.
Thế thì tạm thời chúng ta buộc phải chấp nhận.
Là đối với cái nhiệt điện.
Nhiệt điện thì nó tạo ra.
Khí thải môi trường rất là lớn. Ví dụ như là nó.
Đối với xăng dầu cũng đã lớn rồi.
Đúng không? Điện còn.
Lớn hơn than, còn lớn hơn xăng dầu.
Mà giải quyết xử lý cho thải của nó thì đang có phương án.
Thế thì tại sao cái ngành điện?
Lại khó thu hút được đến như vậy. Thế thì hiện nay.
Ngành điện chủ yếu là dùng BOT.
Đến 80%. Thế thì hiện nay.
Nhưng mà cái tiến độ nó rất chậm. Thế thì hiện nay.
Tại sao chúng ta lại khó thu hút đến như vậy?
Khó thu hút thì có quan điểm ví dụ bên.
Ngành điện hoặc là ví dụ hiệp hội năng lượng điện.
Là vì cái giá thành giá điện của chúng ta.
Quá thấp so với khu vực và thế giới.
Cho nên là người ta không muốn đầu tư.
Nói như vậy thì theo tôi nghĩ là cũng chưa chính xác.
Là vì tại sao? Cái điều kiện.
Tự nhiên của chúng ta nó khác với họ.
Chi phí đầu vào chúng ta khác với.
Chi phí đầu vào của các nước, ví dụ Singapore, Malaysia.
Lương của họ rất cao.
Tổn thất điện người ta phạt rất là nặng.
Đúng không? Hay là ví dụ cái điều kiện.
Là của người ta là ví dụ.
Thủy điện không có. Cho nên chúng ta so sánh.
Tương đối là khập khiễng, so sánh phải cùng mặt.
Bằng là gì? Chứ không phải lấy giá thế giới chuẩn.
Là như vậy, là vì đối với lĩnh vực này.
Hiện nay là còn độc quyền. Độc quyền là gì?
Độc quyền là chỉ có một mình anh làm.
Anh có, cho nên phải xem xét cái chi phí.
Thực tế hợp lý của nó chứ không phải so sánh.
Với những nước khác thì chúng ta sẽ mất đi.
Cái lợi thế. Cho nên nói là chúng ta.
Do cái giá điện của chúng ta còn thấp hơn.
So với thế giới cho nên khó thu hút đầu tư.
Cái đó là chưa chuẩn là vì anh với nghĩ.
Một phía mà anh phải nghĩ cái phía.
Nữa là gì? Là cái đầu vào của mình.
Thấp hơn đầu vào của tay không tính.
Thế cho nên ở đây thì theo tôi nghĩ là phải.
Cần có những chính sách cụ thể.
Ví dụ đối với thủy điện như thế nào?
Đối với nhiệt điện ra làm sao, đối với hóa dầu ra.
Khí làm sao đối với tái.
Năng lượng tái tạo làm sao thì phải cần xem xét.
Còn cái xu hướng chung của thế giới thì chúng ta.
Thấy là gì? Là sẽ.
Phát triển năng lượng tái tạo có nghĩa là.
Gây ô nhiễm môi trường. Mà khi đã ô nhiễm môi trường.
Ta thấy là giải quyết hậu quả còn lớn.
Hơn rất là nhiều. Cho nên về.
Cơ cấu cái ngành điện như thế nào.
Từ cái khâu phát điện cũng như.
Cái khâu phân phối điện chúng ta làm sao?
Phải làm thật cho chuẩn. Rõ ràng là cần có nhiều hơn nữa những cái chính sách để.
Thúc đẩy khuyến khích các doanh nghiệp.
Đầu tư nhiều hơn vào trong.
Một số khâu của ngành điện.
Điều đó góp phần gỡ khó cho ngành điện.
Và gỡ khó cho ngành điện cũng.
Sẽ là góp phần vào thúc đẩy.
Hoàn thành các mục tiêu kinh tế xã hội.
Cũng như là giúp đỡ cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, chính phủ đã chỉ đạo.
Ngành than cố gắng là tăng năng suất để bảo đảm.
Cung ứng điện cho nhiệt điện.
Có một cái sự điều phối của chính phủ.
Cùng với một cái chính sách minh bạch hướng tới.
Giảm chi phí và giá thành đang là điều.
Mà người dân quan tâm và đó cũng là yếu tố.
Sẽ góp phần quyết định vào hoàn thành mục tiêu kinh tế xã hội.
Đã đặt ra cho năm 2019 này.
Đến đây thì chương trình Thương trường và Pháp luật.
Tuần này cũng xin được khép lại.
Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Cùng luật sư Trương Thanh Đức đã có những chia sẻ.
Phân tích với chương trình.